Tại Hà Nội, Tổ chức Di cư Quốc tế tại Việt Nam và Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình.
Phối hợp tổ chức meeting với chủ đề Tiếng nói của người di cư trong đại dịch COVID-19.
Nhằm hưởng ứng Ngày Quốc tế Người di cư 18 tháng 12.
Ngày Quốc tế người di cư hàng năm 18 tháng 12 nhằm ghi nhận nỗ lực đóng góp của người di cư trên toàn thế giới.
Thúc đẩy sự tôn trọng, bảo hộ các quyền cơ bản của người di cư.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến các đặc điểm và quy mô di cư toàn cầu.
Người di cư ở nước ngoài không chỉ đối mặt với nguy cơ mất việc làm, mất thu nhập.
Mà còn có thể bị kỳ thị và đối mặt với nguy cơ lây nhiễm COVID-19 như người dân ở các nước sở tại.
Rào cản văn hóa, ngôn ngữ và tình trạng kinh tế xã hội có thể hạn chế họ tiếp cận với các thông tin.
Dịch vụ chăm sóc sức khỏe một cách nhanh chóng, chính xác và an toàn.